Sẽ có những nội dung chính sau đây. Tổng Bí thư, Chủ tịch.
Nguyễn Phú Trọng tiếp Thủ tướng Malaysia. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gặp mặt các đồng chí trực tiếp phục vụ bảo vệ Bác Hồ. Họp Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, triển khai công tác ứng phó với cơn bão Podun. Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng,
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật ngài Mahathir Mohamad, Thủ tướng Chính phủ Malaysia đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh chuyến thăm chính thức Việt Nam của ngài Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad.
Và chúc chuyến thăm thành công tốt đẹp, góp phần tăng cường quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực trên tất cả các lĩnh vực.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp của ngài Mahathir Mohamad dành cho Việt Nam.
Đánh giá cao sự phát triển quan hệ giữa hai nước trong thời gian qua, khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam.
Coi trọng tăng cường và mở rộng quan hệ đối tác chiến lược với Malaysia, hoàn nghênh kết quả hội đàm với Thủ tướng.
Đề nghị hai bên đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực, nhất là trong những lĩnh vực tiềm năng như kinh tế, thương mại, đầu tư và giao lưu nhân dân.
Cũng như trong khuôn khổ ASEAN và các diễn đàn khu vực và quốc tế vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng Malaysia thông báo với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước kết quả cuộc hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trong đó hai bên bày tỏ quyết tâm tiếp tục tăng cường hợp tác, nhất là về kinh tế thương mại song phương và phối hợp hiệu quả tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Trước tiên là trong khuôn khổ ASEAN, nhấn mạnh việc hai nước có nhiều điểm tương đồng.
Có vai trò và vị trí quan trọng trong khu vực, có điều kiện và cần thiết phải phối hợp chặt chẽ với nhau cả trong các vấn đề song phương và đa phương.
Trong đó có vấn đề Biển Đông, nhằm góp phần bảo đảm hòa bình, ổn định và hợp tác ở khu vực.
Cũng như trong xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, bày tỏ mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác toàn diện trên các lĩnh vực.
Trao đổi đoàn, nhất là đoàn cấp cao và giao lưu nhân dân nhằm học hỏi, tham khảo kinh nghiệm lãnh đạo, quản lý đất nước, phòng chống tham nhũng.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam, Thủ tướng Mahathir Mohamad đã hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hai thủ tướng đã trao đổi về các vấn đề song phương, khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên bày tỏ hài lòng về quan hệ đối tác chiến lược tốt đẹp giữa hai nước, không ngừng được củng cố trên cơ sở tin cậy lẫn nhau.
Hợp tác sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế, quốc phòng, an ninh, nông nghiệp, giao lưu văn hóa xã hội và giao lưu nhân dân.
Sau đây, truyền hình nhân dân xin trân trọng giới thiệu tóm tắt tuyên bố chung giữa Việt Nam và Malaysia.
Nhân chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam của Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 8 năm 2015.
Về hợp tác chính trị, hai thủ tướng nhất trí duy trì tiếp xúc cấp cao thường xuyên.
Và tăng cường trao đổi về các vấn đề chiến lược thông qua các chuyến thăm cấp cao và các cấp trên các kênh Đảng, Chính phủ, Quốc hội.
Hai nhà lãnh đạo cam kết mở rộng hợp tác song phương thông qua các cơ chế hợp tác và tham vấn hiện có.
Trong đó có cơ chế Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế, khoa học và kỹ thuật và đối thoại chiến lược cấp quan chức cao cấp.
Về hợp tác quốc phòng, an ninh và pháp luật, hai thủ tướng nhất trí tăng cường trao đổi song phương về quốc phòng.
Thông qua việc sớm thiết lập cơ chế ủy ban cấp cao về hợp tác quốc phòng Việt Nam Malaysia.
Hai bên nhất trí tổ chức kỳ họp lần thứ nhất của cơ chế này do Việt Nam đăng cai vào năm 2025.
Hai bên khẳng định cam kết tăng cường hơn nữa hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm công nghệ cao và các loại tội phạm khác.
Hai bên tái khẳng định cam kết không cho phép bất kỳ cá nhân hay tổ chức nào sử dụng lãnh thổ của nước này để tiến hành các hoạt động chống lại nước kia.
Về hợp tác kinh tế, hai bên nhất trí tăng cường xuất nhập khẩu hàng hóa của nhau, bao gồm các mặt hàng điện và điện tử, các sản phẩm dầu khí, hóa chất và các sản phẩm hóa chất.
Sản phẩm kim loại, máy móc, phụ tùng và trang thiết bị, nông sản, dầu cọ, thủy sản, dệt may và tăng kim ngạch thương mại hai chiều lên 15 tỷ đô la Mỹ hoặc cao hơn vào năm 2025.
Malaysia hoan nghênh Việt Nam tiếp tục sẵn sàng xuất nhập khẩu gạo vào thị trường Malaysia với giá cạnh tranh.
Hai thủ tướng cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác dầu khí, yêu cầu các doanh nghiệp hạ nguồn hai nước tăng cường và mở rộng hợp tác, đặc biệt trong ngành dầu nhớt và dầu khí.
Về hợp tác khu vực và quốc tế, hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh và thượng tôn pháp luật ở khu vực.
Trong đó bao gồm bảo đảm an toàn, an ninh và tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông, chia sẻ quan ngại sâu sắc đối với những diễn biến gần đây ở Biển Đông.
Hai bên nhất trí giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, tôn trọng đầy đủ các tiến trình pháp lý và ngoại giao, không sử dụng hay đe dọa sử dụng vũ lực trên cơ sở các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm một nghìn chín trăm.
Hai thủ tướng bày tỏ hài lòng về các cuộc trao đổi cởi mở, thẳng thắn và cụ thể trên tinh thần hiểu biết lẫn nhau, cũng như các kết quả quan trọng của chuyến thăm của Thủ tướng Mahathir Mohamad.
Thủ tướng Mahathir Mohamad cảm ơn sự hiếu khách.
Và đón tiếp nồng ấm mà chính phủ và nhân dân Việt Nam đã dành cho đoàn Malaysia trong suốt chuyến thăm và trân trọng mời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân sang thăm Malaysia vào thời gian thích hợp.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã vui vẻ nhận lời.
Chuyển sang các thông tin khác.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Chính phủ đã họp và nghe báo cáo về tình hình kinh tế xã hội năm 2019, nhiệm vụ kế hoạch năm 2020.
Theo số liệu thống kê và dự báo thời gian tới.
Có khả năng hoàn thành và hoàn thành vượt mức 12 trên 12 chỉ tiêu trong năm nay.
Bày tỏ mong muốn các cán bộ ở đây tiếp tục tích cực đóng góp cho phong trào địa phương, là tấm gương tốt ở khu dân cư.
Thủ tướng khẳng định chúng ta tiếp tục giữ vững đường lối cách mạng do Đảng, Bác Hồ đã vạch ra, đưa dân tộc tiến lên, sánh vai cùng bạn bè Nam Châu.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa học cấp quốc gia 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh do Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì.
Phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức.
Các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung mương Đảng, Phó Chủ tịch nước chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung làm rõ nội dung, giá trị lý luận thực tiễn và kết quả việc thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta trong 50 năm qua.
Trên cơ sở đó, khẳng định di chúc là bản tổng kết những bài học quý báu về công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, khẳng định niềm tin và sự cổ vũ toàn dân tộc Việt Nam.
Quyết tâm hoàn thành thắng lợi sự nghiệp kháng chiến chống Mỹ cứu nước, là bản cương lĩnh với những chủ trương định hướng lớn về xây dựng, phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân, là định hướng quan trọng cho vấn đề đoàn kết quốc tế.
Với hơn 60 tham luận gửi tới hội thảo, các nhà lãnh đạo quản lý và nhà khoa học đã làm rõ và khẳng định tầm vóc lịch sử và giá trị thời đại của bản di chúc.
Những bài học kinh nghiệm và giải pháp nhằm đẩy mạnh sự nghiệp xây dựng phát triển đất nước trong bối cảnh hiện nay.
Thưa quý vị, sáng nay, trong chuyến thăm chính thức Việt Nam, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad đã đến thăm và làm việc tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Tại sự kiện, Thủ tướng Malaysia đã chia sẻ giá trị về kinh nghiệm chuyển đổi số thành công của Malaysia, đánh giá cao việc Việt Nam đặt mục tiêu chuyển đổi số.
Vì một quốc gia hùng cường cũng như cam kết thúc đẩy chuyển đổi số cho chính phủ doanh nghiệp tại Việt Nam.
Thủ tướng Mahathir Mohamad cho biết hiện chính phủ Malaysia đang thúc đẩy mạnh mẽ công cuộc chuyển đổi số với bốn trụ cột chính là công nghiệp 4.0.
Du lịch thông minh, giáo dục thông minh và thành phố an toàn. Đây được coi là động lực chính để phát triển.
Hướng tới mục tiêu lọt top 20 nền kinh tế thế giới vào năm 2050, lắng nghe lãnh đạo FPT giới thiệu về các sản phẩm, dịch vụ công nghệ số.
Mà tập đoàn này đã và đang nghiên cứu, triển khai cho các khách hàng trên toàn cầu. Thủ tướng Malaysia đánh giá cao vai trò dẫn dắt công cuộc chuyển đổi số.
Của những tập đoàn công nghệ lớn như FPT.
Tại Malaysia, tập đoàn FPT cũng đã có những hợp đồng quan trọng trong các lĩnh vực như năng lượng, giao thông, bảo hiểm.
Ứng dụng các công nghệ cốt lõi của cách mạng 4.0 như trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây, tự động hóa quy trình.
Cũng trong sáng hôm nay, Thủ tướng Mahathir Mohamad cũng đã tham gia giao lưu với các sinh viên, cán bộ khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Về kinh nghiệm chuyển đổi số của Malaysia, nguồn nhân lực 4.0, tầm quan trọng của công nghệ trí tuệ nhân tạo trong chuyển đổi số.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2019, sáng nay đã diễn ra lễ khánh thành.
Nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Sự lễ khánh thành có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung mương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung mương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Đại tướng Niêng Phát, Quốc vụ Khanh, Thường trực Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia là công trình thể hiện tình hữu nghị, hợp tác giữa Bộ Quốc phòng hai nước.
Cũng như nhân dân các ấp giáp biên giới Việt Nam và Campuchia, góp phần tăng cường mối quan hệ đoàn kết.
Cùng nhau xây dựng biên giới hòa bình hữu nghị, hợp tác phát triển.
Trước đó, lãnh đạo Bộ Quốc phòng hai nước Việt Nam Campuchia đã cùng tham dự lễ chào cờ cột mốc chủ quyền quốc gia.
Tại cột mốc 275, cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang, Việt Nam, Phnom Penh, tỉnh Takeo, Vương quốc Campuchia và chứng kiến tuần tra chung biên giới. Thưa quý vị, Hiệp định Thương

Tại Quảng Ninh, hội nghị do Bộ Công Thương phối hợp với địa phương tổ chức. Có điều kiện rất tốt cả về cơ sở hạ tầng, hệ thống giao thông hoàn thiện và đường lối chính sách khá hoàn thiện.
Nên Quảng Ninh là địa phương đầu tiên được Bộ Công Thương chọn để tổ chức hội nghị phổ biến những cam kết của Hiệp định EVFTA và những điều cần lưu ý.
Quảng Ninh được kỳ vọng là địa phương đầu tàu trong việc triển khai và lan tỏa những nội hàm quan trọng về mặt chính sách theo cam kết của Hiệp định Thương mại Tự do này.
Tại hội nghị, lãnh đạo các địa phương cũng cho biết sẽ tiếp tục hoàn thiện thể chế chính sách để nâng cao vị thế của mình trong liên kết vùng.
Cũng như đảm bảo điều kiện tốt nhất để doanh nghiệp, người dân có thể tận dụng tốt nhất các cơ hội của các hiệp định thương mại tự do, trong đó có EVFTA mang lại.
Tiếp nối chương trình, họp Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Triển khai công tác ứng phó với cơn bão Podun.
Ngân hàng Nhà nước cảnh báo khi lãi suất liên tục tăng.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 8 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp triển khai các công tác ứng phó cơn bão số 4.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo Trung mương về phòng chống thiên tai đã tham dự và chủ trì hội nghị.
dự kiến đêm ba mươi tháng tám bão sẽ đổ bộ vào đất liền trên khu vực
Sẽ đổ bộ vào đất liền trên khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình với gió cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Hiện vẫn còn 20 tàu với 146 ngư dân của tỉnh Quảng Trị vẫn chưa liên lạc được và lực lượng bộ đội biên phòng đang phối hợp với địa phương và gia đình ngư dân để tiếp tục liên lạc.
Hiện vẫn còn khoảng 23.000 hectare lúa vụ hè thu vẫn chưa được thu hoạch xong, tập trung tại tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đáng chú ý, thời gian bão số 4 đổ bộ vào đất liền sẽ trùng với thời điểm dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 nên có nhiều khách du lịch sẽ tập trung về các khu du lịch tại các tỉnh nêu trên.
Do đó, các địa phương cần chú ý các công tác chỉ đạo ứng phó bão số 4 để giảm thiểu tối đa thiệt hại do bão gây ra.
Tuyệt đối không được chủ quan, tuyệt đối không được chủ quan. Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của cơn bão và chủ động triển khai các phương án ứng phó.
Đặc biệt là với phương châm bốn tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, vật tư tại chỗ và chỉ đạo tại chỗ.
Yêu cầu là phải đảm bảo an toàn, tuyệt đối an toàn cho người và tài sản, và tính mạng và tài sản người dân và của nhà nước.
Căn cứ vào diễn biến của bão và tình hình cụ thể tại địa phương để chúng ta chủ động cấm biển.
Ngoài ra, hoàn lưu bão số 4 sẽ gây mưa lớn trên diện rộng tại các tỉnh Trung Bộ.
Do đó các địa phương cần hết sức chú ý phòng chống lũ ống, lũ quét, đặc biệt tại khu vực vừa chịu ảnh hưởng và bị thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4 có tên quốc tế là bão Podun, Ban phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra công điện.
Chỉ đạo tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi, bao gồm cả số ghe thuyền các xã bãi ngang ven biển đầm phá.
Công điện của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các địa phương ven biển tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi.
Thông báo hướng dẫn cho các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết về diễn biến hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh.
Tổ chức kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển về nơi tránh trú an toàn, kết thúc vào lúc 19 h ngày 28 tháng 8.
Công điện cũng kêu gọi các địa phương thường xuyên theo dõi diễn biến của cơn bão số 4 để chỉ đạo triển khai phương án bảo đảm an toàn cho các công trình.
Nhà cửa, khu vực ven biển, an toàn cho khách du lịch tại các khu du lịch, bãi tắm biển, chỉ đạo các địa phương triển khai tổ chức thu hoạch nhanh gọn vụ lúa hè thu 2019.
và diện tích nuôi trồng thủy sản và ra soát sẵn sàng sơ tán dân trong trường hợp cần thiết. Thưa quý vị, sáng nay đã xảy ra một vụ cháy tại nhà máy luyện thiếc.

Giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản đã được khống chế, rất may là không có thiệt hại về người. Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Sáng nay, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an Đà Nẵng vừa đưa thi thể một nam thanh niên rơi xuống vực khi đang tham gia công tác cứu hộ nhóm do khách bị gặp nạn tại bán đảo Sơn Trà.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, nhóm du khách gồm 4 người đến từ thành phố Hồ Chí Minh đi tham quan tại bán đảo Sơn Trà thì bị lạc.
Bị tai nạn chấn thương ở đầu và chân. Nhóm đã phát tín hiệu cầu cứu và được hai người đi câu cá gần đó ứng cứu.
Cùng lúc, các lực lượng chức năng triển khai các biện pháp cứu nạn.
Trong quá trình ứng cứu, anh Trần Long Khải sinh năm 1989, trú tại Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã bị trượt chân ngã dẫn đến tử vong.
Đến khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 28 tháng 8, lực lượng chức năng đã bàn giao thi thể anh Khải cho gia đình để lo hậu sự.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa phát đi văn bản.
Cảnh báo các tổ chức tín dụng đã điều chỉnh lãi suất tiền gửi bằng Việt Nam đồng nhanh và mạnh ở một số kỳ hạn.
Hoặc triển khai các sản phẩm chứng chỉ tiền gửi với mức lãi suất cao.
Theo Ngân hàng Nhà nước, động thái tăng lãi suất này tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Ảnh hưởng đến sự ổn định và phát triển lành mạnh của hệ thống ngân hàng.
Có nguy cơ dẫn đến cuộc đua về lãi suất huy động giữa các tổ chức tín dụng.
Ngân hàng Nhà nước sẽ theo dõi sát việc triển khai giải pháp về lãi suất và tín dụng của các tổ chức tín dụng.
Và sẽ có biện pháp xử lý nghiêm trường hợp vi phạm quy định của pháp luật và chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Trong đó gồm cả biện pháp thu hẹp chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng của tổ chức ngân hàng vi phạm.
Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu các tổ chức tín dụng cần nghiêm túc thực hiện việc duy trì mặt bằng lãi suất huy động ổn định hợp lý.
Phù hợp với khả năng cân đối vốn, khả năng mở rộng tín dụng lành mạnh, chấp hành quy định về lãi suất tiền gửi.
Tăng cường kiểm soát tín dụng vào các lĩnh vực rủi.
Do. Thưa quý vị, hôm nay Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng và ngài Abdul Hamid Al Khalifa.
Tổng Giám đốc Quỹ Phát triển Quốc tế của Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ.
Đã ký kết hiệp định vay trị giá 45 triệu đô la Mỹ cho dự án cải thiện hạ tầng giao thông thành phố Đà Nẵng.
Dự án cải thiện hạ tầng giao thông thành phố Đà Nẵng có tổng mức đầu tư là 61,37 triệu đô la Mỹ.
Trong đó vốn vay là 45 triệu đô la Mỹ, vốn từ ngân sách của thành phố hơn 16 triệu đô la Mỹ.
Dự án dự kiến được hoàn thành vào cuối năm 2022 sẽ góp phần giúp thành phố miền Trung phát triển cơ sở hạ tầng giao thông một cách hiệu quả và bền vững.
Qua đó góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống của người dân, giảm tai nạn giao thông.
Giảm ô nhiễm môi trường và cải thiện điều kiện đi lại của người dân. Thưa quý vị, trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 9 tới đây, Hội nghị y học.
Vực sông Mekong lần thứ 9 sắp diễn ra tới đây, đại diện Bộ Y tế cho biết việc chủ trì tổ chức hội nghị lần này.
Việt Nam muốn khẳng định vai trò của y dược cổ truyền trong chăm sóc sức khỏe là rất quan trọng.
Chính vì vậy, việc củng cố phát triển hệ thống y dược cổ truyền là một trong các mục tiêu cơ bản mà thời gian qua ngành y tế Việt Nam rất quan tâm.
Đặc biệt là phát triển mạng lưới y tế cơ sở, trong đó có y dược cổ truyền nhằm phát huy vai trò to lớn của y dược cổ truyền trong sự nghiệp bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trong khuôn khổ hội nghị sẽ có một số hoạt động như triển lãm về y học cổ truyền các nước, thao diễn các phương pháp chữa bệnh độc đáo bằng y học cổ truyền và hội thảo khoa học quốc tế nhằm giới thiệu, trao đổi kinh nghiệm.
Chia sẻ thông tin về ứng dụng y dược cổ truyền trong chăm sóc sức khỏe cộng đồng của Việt Nam cũng như các nước lưu vực Mekong.
Để nâng cao ý thức khi tham gia giao thông của người dân, nhất là các em học sinh, sinh viên, chiều nay Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã ký kết và triển khai phối hợp để tuyên truyền về an toàn giao thông trong các trường học và các cơ sở giáo dục trên địa bàn thủ đô.
Theo thống kê sơ bộ, từ đầu tháng 3 đến cuối tháng 7 năm 2000.
Công an thành phố Hà Nội đã kiểm tra xử lý vi phạm và xử phạt 2.103 trường hợp là học sinh sinh viên vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm.
Kế hoạch tuyên truyền phổ biến, giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông giữa Công an thành phố Hà Nội và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố.
Nhằm nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật của đội ngũ lái xe đưa đón cán bộ, giáo viên, công nhân viên, học sinh, sinh viên các trường học khi tham gia giao thông.
Nhất là việc chấp hành các quy định về đội mũ bảo hiểm. Công tác tuyên truyền sẽ diễn ra trực tiếp hoặc lồng ghép qua các buổi sinh hoạt của các cấp ủy Đảng.
Hội đồng giáo dục, công đoàn, công tác đoàn đội, sinh hoạt chuyên đề, các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Sáng nay, Bộ Giao thông Vận tải đã phát động giải báo chí viết về ngành giao thông vận tải lần thứ nhất năm 2019.
Giải báo chí viết về ngành giao thông vận tải lần thứ nhất năm 2019-2020 được tổ chức nhằm phát huy giá trị truyền thống đi trước mở đường của ngành giao thông vận tải.
Tôn vinh những đóng góp quan trọng của các thế hệ ngành giao thông vận tải qua các thời kỳ, phát hiện những tấm gương dũng cảm, thông minh, sáng tạo trong ngành giao thông vận tải.
Cổ vũ ý chí quyết tâm và hăng hái thi đua lao động sáng tạo trên các mặt trận giao thông vận tải.
Vì sự phát triển của đất nước, đóng góp những giải pháp hiệu quả thiết thực nhằm nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Tác phẩm báo chí tham dự là tác phẩm được đăng tải trên các ấn phẩm báo chí của các cơ quan báo chí trung ương và địa phương có nội dung về lĩnh vực giao thông vận tải.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 9 năm 2019 đến hết ngày 20 tháng 7 năm 2020, cơ cấu giải thưởng bao gồm một giải đặc biệt, một giải nhất, hai giải nhì.
5 giải ba, 10 giải khuyến khích và 3 giải tập thể.
Tại lễ phát động, ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và 5 giải khuyến khích cho các tác phẩm xuất sắc tại cuộc thi báo chí viết về giao thông vận tải trên báo giấy Giao thông và báo điện tử báo giao thông.vn do báo Giao thông tổ chức.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.